Nguyên nhân chủ yếu của các vụ tai nạn nghiêm trọng là do ý thức tuân thủ pháp luật của người tham gia giao thông còn hạn chế.
Nhất là ý thức chấp hành pháp luật của người lái xe, số lượng phương tiện cá nhân ngày càng gia tăng nhanh chóng.
Thực trạng này đòi hỏi phải có nhiều giải pháp quyết liệt, đồng bộ và lâu dài.
Vâng, kính thưa quý vị, tai nạn giao thông luôn là một vấn nạn khiến chúng ta không khỏi bàng hoàng, đau xót.
Câu hỏi đặt ra là phải làm gì để giảm tình trạng này?
Có lẽ ý thức của người điều khiển phương tiện tham gia giao thông là quan trọng hơn bao giờ hết.
Mọi cái tình huống trên đường chúng tôi phải quan sát và bảo đảm cho xe được hành trình đúng lịch trình và đi đến nơi về đến chốn an toàn.
Khi mà mình lái xe, lúc nào mình cũng phải chạy nghiêm túc, chấp hành luật lệ giao thông.
Cũng công an giao thông và thanh tra thì cũng là tốt cho tài xế và mình không rước khách bừa bãi thôi, chạy đúng tốc độ để bảo đảm an toàn thôi. Triển khai các nhiệm vụ trọng tâm về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
câu hỏi đặt ra là phải làm gì để giảm tình trạng này
Cũng như tìm ra các nhân tố điển hình trong công tác này.
Cuộc thi lái xe ô tô giỏi và an toàn năm nay do Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia phối hợp với Công đoàn ngành Giao thông Vận tải và Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam tổ chức trong những ngày cuối tháng 11 là một đợt tuyên truyền sâu rộng trong đội ngũ lái xe về việc nâng cao trình độ và ý thức tham gia giao thông.
Cạnh cái việc nâng cao đạo đức cho người lái xe thì phải tạo cho người lái xe có một kỹ năng lái xe giỏi, lái xe an toàn là một việc hết sức cần thiết.

Chúc mừng năm mới.